Trong ngày đầu tiên của kỳ nghỉ Tết Dương lịch 2018, cả nước xảy ra 34 vụ tai nạn giao thông, làm chết 29 người và bị thương 32 người.
Lãnh đạo Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia cho biết, theo báo cáo của Văn phòng Bộ Công an, tất cả các vụ tai nạn giao thông đều xảy ra trên đường bộ, đường sắt, đường thủy không có tai nạn giao thông.
Theo báo cáo của Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia cho thấy, lực lượng Cảnh sát Giao thông đường bộ toàn quốc đã phát hiện lập biên bản 6.205 trường hợp, ra quyết định xử phạt 5.129 trường hợp với số tiền 4 tỷ 514 triệu đồng, tạm giữ 845 phương tiện vi phạm, 1.226 giấy tờ các loại, tước 228 giấy phép lái xe, cảnh cáo 5 trường hợp vi phạm nhẹ.
Trong ngày đầu tiên của kỳ nghỉ lễ, đường dây nóng của Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia cũng đã nhận được khoảng 30 cuộc gọi và tin nhắn phản ánh về tình hình trật tự an toàn giao thông.
Ủy ban An toàn giao thông quốc gia đã phối hợp cùng các cơ quan chức năng tiến hành xác minh và xử lý các thông tin được phản ánh.